Từ 1.800 hồ sơ dự tuyển, qua 8 vòng sát hạch, 240 cán bộ trẻ của tỉnh Yên Bái đã được lựa chọn đào tạo, bồi dưỡng kiến thức, kỹ năng, phương pháp lãnh đạo, quản lý theo đề án 11 của tỉnh.
từ một tám trăm linh hồ sơ dự tuyển qua tám vòng sát hạch hai trăm bốn mươi cán bộ trẻ của tỉnh yên bái đã được lựa chọn đào tạo bồi dưỡng kiến thức kỹ năng phương pháp lãnh đạo
Tỉnh Yên Bái sẽ tạo ra môi trường cạnh tranh lành mạnh cho cán bộ trẻ, khắc phục tình trạng đốt đuốc tìm cán bộ trước mỗi kỳ đại hội Đảng và bầu cử Hội đồng Nhân dân các cấp, đồng thời góp phần triệt tiêu những hành vi chạy chức, chạy quyền, chạy luân chuyển trong công tác cán bộ.